Sau 4 ngày xảy ra vụ cháy khiến 8 người chết, Công an thành phố Hà Nội đã khởi tố vụ án, bắt khẩn cấp đối với Kiều Tiến Vinh, thợ hàn xì để điều tra về hành vi vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy.
Ngày 2 tháng 8, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hà Nội đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, ra lệnh bắt khẩn cấp đối với Kiều Tiến Vinh, 31 tuổi, trú tại cụm 2, xã Long Xuyên, huyện Phúc Thọ, Hà Nội.
Do trực tiếp có liên quan đến vụ cháy xảy ra tại xưởng sản xuất bánh kẹo ở xã Đức Thượng, huyện Hoài Đức.
Theo cơ quan điều tra, Kiều Tiến Vinh là thợ hàn không có chứng chỉ về công việc hàn điện, chưa được huấn luyện về an toàn lao động, chưa được cấp thẻ an toàn, không có biện pháp phòng cháy chữa cháy.
Kiều Tiến Vinh đã dùng máy hàn để hàn các thanh sắt vào khung giường trong phòng ngủ trên gác xép tại xưởng sản xuất bánh, dẫn đến việc các muội hàn bắn vào các thùng xốp để trên gác xép gây cháy.